Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết toàn tỉnh hiện chỉ còn khoảng 10 tấn.
Clorin, không đủ nguồn hóa chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh tôm nuôi những tháng.
Còn lại năm 2016. Do ảnh hưởng thất thường của thời tiết thiên tai nên tình hình dịch bệnh trên tôm.
Tại Cà Mau diễn biến khá phức tạp. Đầu năm 2016 đến nay, toàn tỉnh đã có hơn 12.000 hecta tôm.
Bị bệnh, năng suất khi thu hoạch giảm từ 30 đến 70%. Trong đó tôm công nghiệp bị nhiễm bệnh là.
Hơn 345 hectare, chủ yếu bệnh đốm trắng và một số bệnh liên quan đến gan tụy, giúp dân giảm bớt.
Thiệt hại, cơ quan chức năng Cà Mau xuất hỗ trợ hơn 80 tấn hóa chất clorin nhằm hạn chế dịch.
Bệnh lây lan diện rộng, dự báo dịch bệnh trên tôm tiếp tục diễn biến khó lường, nguy cơ bùng phát.
Và lây lan rất cao vào những tháng cuối năm. Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Nông.
Nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét hỗ trợ cho tỉnh Cà Mau 100 tấn clorin để giúp địa phương.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.